Đường bộ Việt Nam những năm vừa qua đã phát hiện nhiều khiếm khuyết, sai sót của nhà đầu tư khi số thu phí dự án báo cáo thấp hơn thời điểm kiểm tra hay hàng loạt các lỗi về dữ liệu phục vụ công tác hậu kiểm, khiến cơ quan nhà nước có thẩm quyền gặp nhiều khó khăn trong kiểm tra, giám sát doanh thu thu phí.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đến hết năm 2019, tất cả các trạm BOT phải chấm dứt thu phí thủ công, chuyển sang thu phí tự động, không dừng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tính tới ngày 31 tháng 12 năm 2018, cả nước mới có 26 trên 44 trạm thu phí đường bộ vận hành làn thu phí tự động không dừng, với 91 trên 605 làn thu phí tự động.
Ngoài ra còn 7 trạm thu phí với 18 làn thu phí tự động đang vận hành thử. Đồng thời cả nước mới có hơn 680.000 ô tô dán thẻ đầu cuối cho thu phí tự động, trên tổng số hơn 2,8 triệu ô tô đang lưu hành.
Thậm chí chỉ có khoảng 30.
Số ô tô đã dán thẻ là nộp tiền vào tài khoản trả phí, với khoảng 20% xe đã nộp tiền là sử dụng thu phí tự động.
Trước tiên thì xin được hỏi ông là ông đánh giá như thế nào về tình hình thu phí tại các trạm thu phí BOT thời gian gần đây ạ?
Nếu mà chưa kể các cái dự án cao tốc thì hiện nay trên cả nước có tới 57 dự án BOT đang hoạt động.
Và có 63 trạm để thu phí cho các dự án này.
Theo báo cáo gần đây nhất, tính đến cuối 31 tháng 12 2018, thì Tổng cục Đường bộ cho biết là tổng thu của năm 2018 là khoảng 12.192 tỷ đồng.
Và nếu mà lũy kế kể từ khi thu đến nay đấy thì được khoảng gấp 4 lần, tức là khoảng 47.442 tỷ đồng.
Rõ ràng điều này cho thấy là một con số khá lớn.
Trong 2 năm vừa rồi đó là kiểm toán nhà nước đã kiểm toán một số và đã đề nghị đó giảm thời gian.
Của các cái dự án mà đã tính gọi là dự toán ban đầu đó rất là cao, nhưng mà khi cập nhật cái doanh thu thực tế ấy, thì họ đã đề nghị giảm tổng cộng tới trên 103 năm.
Cho thấy rõ ràng là cái mức thu nó cao hơn so với thực tế.
Hiện nay chúng tôi cho rằng là dư luận đang có một cái bức xúc rất quan trọng.
Đó là cho rằng là cái mức thu thực tế có lẽ vẫn chưa thực sự chính xác.
Bởi vì cho đến nay trong tổng số 57 dự án BOT này với 63 điểm trạm thu này đó.
Thì đến cuối năm 2018 cũng chỉ có khoảng một nửa các cái dự án là lắp đặt cái thu phí không dừng.
Cái điều này cho thấy rõ ràng là dường như nó vẫn còn những cái trục trặc cả về kỹ thuật.
Cả về mặt xử lý lợi ích cũng như vấn đề tổ chức khiến cho cái việc thu phí bằng làn tự động đó.
Là nó chưa được triển khai đúng theo kế hoạch.
Thưa ông, liên quan đến vụ cướp 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí Long Thành Dầu Giây thời gian gần đây.
Thì nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Rất nhiều câu hỏi thắc mắc đặt ra.
Là liệu có cái sự bất cập nào trong cái việc thu phí không?
Chúng ta thấy rằng là khi mà phát lộ con số là trên 2,2 tỷ đồng bị cướp.
Thì trên thực tế là họ vẫn chỉ báo là mỗi một ngày chỉ có khoảng 1 tỷ trên dưới.
Thế thì như vậy rõ ràng là dân sẽ đặt một câu hỏi là phải chăng họ giấu tới 50% doanh thu.
Nó giống như một số trạm trước đây đó cũng đã từng có những cái nghi vấn như vậy.
Và nói thật là trong một cái dịp hội thảo ở bên Tổng quản lý nhà nước về đất đai đó và BOT.
Chúng tôi cũng đã nghe một số những cán bộ chức năng.
Trong ngành kiểm toán nói rằng là khi họ đi kiểm tra.
Họ thấy thực sự là có rất nhiều hoặc là không ít những cái trạm là giấu doanh thu.
Thu 2 tỷ, báo 1 tỷ.
Và điều đó có thể nói là không phải là duy nhất.
Và điều này rõ ràng cho thấy rằng là nếu chúng ta mà không làm nghiêm vấn đề này đó.
Chiếm dụng trái phép cái tiền của người dân.
Quan trọng hơn là nó tạo ra một cái môi trường không lành mạnh.
Và nó tạo ra một cái sự gọi là vô hiệu hóa cái quản lý nhà nước.
Nếu không nói là làm mất uy tín cái quản lý nhà nước.
Trong vấn đề đảm bảo sự nghiêm minh của cái quản lý BOT trong vấn đề thu phí này.
Qua đây thì có thể thấy được là công tác giám sát việc thu phí đường bộ thủ công.
Thì đã được thực hiện chặt chẽ, thường xuyên và hiệu quả hay chưa thưa ông?
Chúng tôi thì cho rằng là không thể nói rằng là thu phí thủ công mà lại chặt chẽ được.
Bởi vì dù chúng ta có xây dựng quy trình như thế nào.
Thì cái việc mà đưa vé, thu vé và chỉ có nội bộ thôi.
Không có bằng chứng, không có kiểm soát, không có camera lưu.
Hoặc là không có những cái gọi là nối liên thông để kiểm soát tại trận theo thời điểm thực.
Thì rõ ràng là còn rất khó.
Cái thứ hai nữa, thực tế cũng cho thấy rằng có khá nhiều những trường hợp là đâu đó.
Những cái người mà lái xe đó họ nói rằng là họ phải sử dụng vé quay vòng.
Hoặc thậm chí là không lấy vé, thậm chí có thể là ăn chia 50-50.
Thậm chí có thể sử dụng vé cũ của một số những cái người họ phát.
Và với một số những cái điều kiện, v.v.
Thế thì rõ ràng là tất nhiên là để mà khẳng định.
Thì chúng ta cần phải có một cái sự.
Kiểm tra chặt chẽ và kiểm định kỹ càng của chức năng được phép.
Nhưng mà rõ ràng từ quan sát thực tế.
Cũng như là từ cái suy luận trong vấn đề về mặt logic.
Chúng ta thấy rằng là rõ ràng là sự ưu việt của thu phí tự động không dừng là rất rõ ràng.
Cả về độ minh bạch, chính xác, tiết kiệm về thời gian.
Tiết kiệm về chi phí và sự minh bạch trong quản lý.
Nhưng mà tại sao lại không thực hiện?
Trong khi đó cái thu phí thủ công.
Vừa tốn người, tốn tiền lương, vừa chậm trễ, vừa tạo ra rất nhiều những cái ách tắc.
Thế thì rõ ràng là không thể tốt được.
Thế mà cho đến nay như đã nói đó, mới chỉ có một nửa lắp.
Còn cái thời gian còn lại cho những đơn vị còn lại thì chưa rõ bao nhiêu.
Và những cái lý do thì nó rất là gọi là khó chấp nhận.
Mà chúng tôi cho rằng là một trong những lý do quan trọng nhất.
Nó khiến cho cái tình trạng mà thu phí thủ công vẫn cứ tiếp tục triển khai đó.
Đó là cái lợi ích.
Ở trong cái quản lý dự án.

Và đặc biệt là nó có một nguyên nhân sâu xa chính là cái sự độc quyền.
Nếu như theo báo cáo của các cơ quan chức năng.
Thì hầu hết các BOT giao thông đó đều là áp dụng biện pháp gọi là chỉ định thầu.
Thế thì rõ ràng là đã chỉ định thầu thì thường là người nhà của nhau.
Thì cũng khó mà ép nhau buộc phải áp dụng cái quy định về thu phí không dừng.
Cái thứ hai nữa lại có thêm một cái điểm độc quyền nữa.
Đó là cho đến nay vẫn chỉ có một công ty.
Được phép của Bộ đấy, Giao thông Vận tải là gọi là lắp đặt.
Rồi sau đó là buộc các cái đơn vị mà thu phí đó phải chia một cái mức phí cố định suốt đời dự án.
Mà không có cạnh tranh hoặc là những cái điều kiện để tham gia nó cũng rất là khó.
Thế như vậy là chính các bác độc quyền BOT đó thì lại bị chịu sự độc quyền.
Buộc phải lắp đặt và trả một cái mức phí khá là chát trong cái sử dụng dịch vụ này.
Và do đó là họ phản đối.
Điều này cho thấy rõ ràng là nguyên nhân sâu xa chính là sự độc quyền.
Rất nhiều quốc gia trên thế giới đều đang sử dụng hệ thống thu phí giao thông đường bộ tự động ETC.
Ưu điểm của hệ thống thu phí ETC là phương tiện giao thông không cần dừng xe tại trạm thu phí.
Phân loại được các phương tiện tham gia giao thông và các khung giờ cao điểm.
Để có các mức phí cho phù hợp bằng hệ thống camera nhận dạng xe.
Thu phí cùng lúc nhiều làn xe. Việc lắp đặt các trạm thu phí thích hợp với mọi địa.

Etc hoạt động dựa trên ba bộ phận chính là các cổng thu đặt trên các tuyến đường có gắn camera.
Thiết bị thu phí gắn trên xe và thẻ nạp tiền trả trước.
Trung tâm quản lý hệ thống giao thông thông minh theo dõi hoạt động của các xe qua cổng.
Đồng thời ghi lại biển số xe và kiểm tra trạng thái các xe gắn thiết bị thu phí hay không.
Naui là quốc gia tiên phong trên thế giới trong việc ứng dụng ETC vào việc thu phí giao thông đường bộ.
Châu Âu là nơi dịch vụ thu phí tự động phát triển mạnh nhất.
Theo báo cáo được thực hiện bởi Hiệp hội Nhà điều hành cơ sở hạ tầng đường bộ châu Âu.
Hiệp hội có 20 quốc gia đang sử dụng hệ thống thu phí điện tử với 18.500 làn ETC và 24 triệu người tham gia giao thông sử dụng.
Doanh thu thuế năm 2011 của hệ thống này đã lên tới 25 tỷ euro.
Tại châu Á, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ là những quốc gia tiên phong áp dụng hệ thống thu phí tự động từ năm 2000.
Tại Nhật Bản, ETC.
Được ứng dụng vào 90% quá trình thu phí đường bộ và đường hầm.
Chính phủ khuyến khích người dân sử dụng ETC thay cho thanh toán phí đường bộ truyền thống.
Bằng cách giảm phí cho các phương tiện nộp phí qua etc.
Đồng thời nỗ lực giảm giá chi phí lắp đặt cho các chủ đầu tư.
Vâng, như thế thì có thể khẳng định là để gia tăng tính minh bạch.
Thì chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái phương pháp là thu phí không dừng tự động, đúng không ạ?
Chắc chắn là như vậy.
Thế giới đã áp dụng đó.
Điều đó từ rất lâu rồi và rất nhiều các lĩnh vực khác nhau.
Và công nghệ này hoàn toàn không có gì phức tạp cả.
Việt Nam có thể nói đủ điều kiện để áp dụng cái này.
Ở mức độ tức là rất nhiều đơn vị có thể cung cấp.
Thế nhưng mà rõ ràng là trong cái khâu tổ chức đấy nó có những sự bất cập.
Cả trong nhận thức, cả trong kỹ thuật, cả trong vấn đề hành chính triển khai.
Do đó là nó vẫn còn những cái gọi là tồn đọng không đang có.
Chúng tôi cho rằng là đã lúc phải bắt lỗi ai đó.
Để cho đẩy nhanh cái tiến độ này lên, để gỡ cái nút thắt này đi.
Có thể thấy là không chỉ những cái chủ đầu tư.
Mà bản thân các cái phương tiện tham gia.
Thì họ cũng có vẻ là không được muốn thực hiện.
Theo cái phương thức là thu phí không dừng này.
Ông nghĩ thế nào về điều này?
Rất tiếc là chúng ta hiện nay chưa có một cái gọi là khảo sát.
Hay là điều tra xã hội học để mà đánh giá cái nhận định này.
Cũng như là cái tâm lý của lái xe.
Ở góc độ logic ấy, chúng tôi cho rằng là lái xe.
Nguyên tắc là họ không muốn dừng xe.
Họ chỉ muốn chạy vèo qua thôi.
Thế thì cái công nghệ thu phí tự động là cho phép như vậy.
Thế thì nếu như cái mức thu phí vừa phải.
Nếu như cái điểm đặt BOT hợp lý.
Thì chắc chắn là ông tài xế nào cũng là.
Thích sử dụng cái biện pháp tự động.
Để cho nó không phải dừng xe.
Không phải trả tiền rồi không phải lăn bánh.
Tất cả đều vừa lãng phí thời gian.
Vừa lãng phí xăng.
Vừa chậm về mặt tiến độ vận tải.
Thế nhưng mà nếu chúng ta mà không.
Có những cái sự giải quyết theo tinh thần đó đó.
Thì rõ ràng là họ sẽ coi cái việc giảm bằng tiền mặt đó.
Như là một cái cách thức để có thể.
Một là họ tiện việc phản ánh.
Thể hiện cái nguyện vọng phản đối của mình.
Cái thứ hai nữa họ có thể là.
Nếu như cái tiền mà phải nộp đó.
Nó quá lớn và trong tài khoản.
Mà họ không nhận được bất kỳ một cái lợi ích nào.
Từ cái việc gọi là nếu không sử dụng.
Kể một thời gian dài thì có thể họ sẽ băn khoăn.
Thì đây là hai cái điểm mấu chốt.
Chúng tôi rằng là các quan chức năng.
Cũng nên có sự nghiên cứu để mà giải tỏa.
Để từ đó nó tạo ra một cái sự hội tụ.
Các lợi ích, một sự cộng hưởng của các lợi ích.
Và đặt trên hết là lợi ích quốc gia.
Lợi ích về cái việc tiết kiệm chi phí xã hội.
Thời gian xã hội cũng như là sự minh bạch.
Về mặt xã hội và môi trường đầu tư.
Để từ đó nó tạo ra một cái môi trường.
Về quản lý BOT nói chung, quản lý thu phí BOT.
Nói riêng minh bạch, lành mạnh.
Có thể thấy là các tuyến đường BOT được xây dựng.
Là nhằm hỗ trợ để mà rút ngắn.
Cái thời gian di chuyển. Tuy nhiên là cái tình trạng.
Mà ùn ứ xảy ra tại các tuyến BOT.
Thì vẫn còn xảy ra.
Đặc biệt là trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa rồi.
Và chúng ta thì cũng đã có nghị định cụ thể.
Xử phạt các cái chủ đầu tư.
Nếu như mà để cái tình trạng ùn ứ.
Từ 750 m trở lên.
Tuy nhiên là đến nay.
Thì vẫn chưa có chủ đầu tư nào bị xử phạt.
Theo ông đánh giá thì những cái quy định xử phạt này.
Có phải là mang tính hình thức hay không?
Nếu trên thực tế mà đã có.
Những cái hình ảnh để thấy rằng là có.
Những cái đoạn ùn ứ trên 750 m.
Mà không bị phạt thì rõ ràng là cái quy định đó.
Nó chỉ là trên giấy.
Rất tốt là chúng tôi thấy rằng là có một số nơi đã là đề nghị.
Là xả trạm.
Trong 3 ngày Tết nhưng mà lại không được phép.
Cái thứ hai nữa là.
Cũng rất tốt là đã có.
Một số những trạm đã linh hoạt.
Có một cái sự xả trạm.
Nhưng mà rõ ràng là cái việc.
Mà để ùn ứ trong cái.
Việc mà trả phí này.
Là lỗi ở cái việc mà không áp dụng.
Nhanh cái công nghệ thu phí tự động không dừng.
Nếu chúng ta áp dụng nhanh.
Và tất cả đều tuân thủ, nó suôn sẻ.
Thì không hề có chuyện dừng xe.
Không hề có chuyện ùn tắc.
Và đây rõ ràng cho thấy rằng là cái việc ùn tắc.
Hình ảnh đó nó như là một cái.
Gọi là minh chứng hay là.
Một cái ví dụ điển hình.
Về cái sự hạn chế trong năng lực.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Cũng như là trong vấn đề.
Quản lý cái thu phí BOT.
Và đây cũng chính là một trong những cái điểm nhấn.
Mà chúng tôi cho rằng là quan chức năng.
Kể cả chính phủ cần phải coi đó.
Như là một cái gọi là.
Biểu hiện mà.
Tập trung để ra những cái.
Chế tài, ra những cái chủ trương nó kiên quyết hơn.
Và trên hết cho đến cùng.
Thì là vấn đề áp dụng vừa là kỷ cương.
Pháp luật, vừa là cơ chế thị trường.
Chống độc quyền là hai cái mấu chốt.
Quan trọng nhất để xử lý và giải tỏa.
Những cái ùn tắc, những cái điểm.
Gút cũng như bức xúc xã hội trong vấn đề.
Quản lý BOT. Vâng, như những chia sẻ của ông.
Thì có thể thấy là cái việc.
Thực hiện thu phí không dừng liên tục.
Là điều cần thiết phải thực hiện ngay.
Và để có thể hạn chế.
Được những cái thực tại.
Đang có. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn.
Ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, vấn đề quản lý.
Công tác thu phí vận hành các tuyến.
Bot cao tốc rõ ràng là còn rất nhiều.
Vấn đề cần được xem xét nhìn nhận lại.
Điều quan trọng là dịch vụ gì.
Thì cũng phải bảo đảm đúng bản chất.
Của nó, nếu không sự mập mờ.
Đánh lận con đen sẽ khiến cho.
Niềm tin của người dân vào dịch vụ này.
Giảm mạnh, qua đó kéo theo những sự.
Thiệt hại của nhà nước. Và đến đây.
Chương trình Tâm điểm của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.
Theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.